Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Ngay sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Cầu truyền hình đặc biệt kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ nắng nóng gay gắt. Giá lợn hơi lên gần 100.000 đồng một kg. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm.
Lòng biết ơn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông đã khéo léo vận dụng âm hưởng làn điệu then Tày ngọt ngào để viết nên tác phẩm.
Trong chuyến trở lại Pác Bó lần này, lắng nghe tác phẩm của mình qua chính tiếng hát của bà con dân bản.
Trái tim người nhạc sĩ lại gợi lên thật nhiều cảm xúc về vị lãnh tụ mà ông hằng yêu mến.
Toàn xã có khoảng 6 trường hợp được chi trả hỗ trợ.
Việc vận động người dân nộp đơn xảy ra tại thôn Hạnh Phúc với 21 hộ được vận động.
Trưởng thôn là ông Lê Công Ngân, người có 17 năm công tác xã hội.
Do hiểu sai văn bản chỉ đạo số 1113 của huyện nên ông Ngân mới đi vận động.
Nhưng tuyệt đối không có mục tiêu cá nhân.
Năm 2019, giữa xã Hải Ninh và xã Chu Dương tiến hành sáp nhập để thành lập xã mới.
Nên công tác rà soát, bình xét hộ nghèo thì nó bị chi phối thời gian có thể nó chưa thực sự là tốt lắm.
Đặc biệt thì thường thường thì một quý chúng tôi rà soát một lần.
Nhưng do đầu năm 2020, do đại dịch Covid và một số việc khác nên việc triển khai để rà soát lại là cũng chưa làm được.
Theo ông Phương, những gì báo chí phản ánh vài ngày qua là có cơ sở.
Trong thời gian tới, chính quyền sẽ tập trung phân loại chính xác các đối tượng chính sách.
Bảo đảm sự công bằng trong thực hiện an sinh xã hội.
Tại địa bàn, huyện Tĩnh Gia cũng đã hủy bỏ hướng dẫn gây hiểu lầm trong văn bản số 11.
Những hộ dân được vận động trước đó có quyền nhận lại tiền hỗ trợ của nhà nước.
Thưa quý vị, dự báo thời tiết ngày hôm nay, Trung Trung Bộ và vùng núi Bắc Trung Bộ có nắng nóng diện rộng.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Ở phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ, thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C từ 10 đến 17 giờ.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương và Đài khí tượng Thủy văn, vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam nên nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn Bắc Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C và gia tăng ở các tỉnh Bắc.
Và Trung Trung Bộ với nền nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Riêng khu vực vùng núi có nơi 40 đến 41 độ C, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến 40 đến 55%.
Thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C từ 10 đến 17 giờ.
Cảnh báo nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 5.
Riêng khu vực Hà Nội, từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 5 có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến 35 đến 38 độ C.
Hiện nay nguồn nước của các hệ thống công trình thủy lợi tại tỉnh Phú Yên đang thiếu hụt nghiêm trọng.
Các hồ nước chứa chỉ đạt khoảng 50% dung tích thiết kế, làm vụ sản xuất hè thu ở Phú Yên đang đứng trước nhiều áp lực.
Chống hạn, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam tỉnh Phú Yên.
Phải lắp đặt ba trạm bơm giã chiến, bơm nước từ các sông để cấp nước tưới cho các vùng thiếu nước.
Nghiêm trọng hơn, hệ thống thủy nông Đồng Cam lại phụ thuộc rất nhiều vào lịch vận hành phát điện kết hợp xả nước về hạ du của các nhà máy thủy điện Sông Hinh và sông Ba Hạ.
Vì vậy, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo nông dân sản xuất phải tuân thủ đúng theo lịch thời vụ.
Hiện nay tình trạng sụt lún sạt lở đang là nỗi lo chung của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Vì hiện tượng này đang ngày càng mở rộng từ bờ biển đến bờ sông và xâm phá đến cả vùng nội đô.
Để người dân phải vào cảnh đất mất nhà tan, nhiều địa phương phải căng mình ứng phó.
Tuy nhiên, việc xác định nguyên nhân, cơ chế gây ra sụt lún sạt lở để có biện pháp xử lý thì chưa được làm rõ.
Từ đầu mùa khô năm 2020 đến nay, hàng nghìn vụ sạt lở sụt lún lớn nhỏ đã xảy ra trong khu vực thì vẫn chưa được khắc phục hết hậu quả.
Theo một số chuyên gia về địa chất thủy lợi.
Đặc điểm của vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng như tại Cà Mau là dưới kênh trên lộ.
Khi dưới kênh khô hạn thì bao nhiêu hàng hóa sẽ chuyển lên đường bộ, làm gia tăng áp lực trên các tuyến đường bộ.
Mặt khác, trong trường hợp kênh rạch không còn nước sẽ tạo thành vùng rỗng.
Khiến kết cấu các tầng đất phía dưới các con đường dọc kênh khô nước bị yếu và bị co ngót.
Khi đó nền đất sẽ không chịu được sức tải của phương tiện giao thông lớn cũng như các công trình xây dựng kiên cố trên bề mặt.
dẫn đến sụt lún, phá vỡ kết cấu công trình.
Có rất nhiều nguyên nhân mà các nhà khoa học đưa ra giả thuyết để giải thích về hiện tượng lũ ở đồng bằng này.
Thứ nhất là cái khai thác nước ngầm ta cũng gia tăng lên trong thời gian qua do sự áp lực về gia tăng dân số và cái sản xuất.
Nguyên nhân thứ hai là cái lượng phù sa từ trên sông Mekong đổ về đồng bằng đang có khuynh hướng càng ngày càng giảm dần.
Cà Mau là tỉnh duy nhất trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và cả nước có ba mặt giáp biển, kéo dài từ biển Đông sang biển Tây với bờ biển dài 254 km nên luôn đối mặt với sạt lở đê biển nghiêm trọng.
Hiện tại có hơn 2 km sạt lở đặc biệt nguy hiểm và có gần 5,5 km sạt lở nguy hiểm.
Ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau đã đưa ra phương án bơm bùn từ biển vào lấp các tuyến kênh dưới chân.
Tạo lực phản áp lại tránh nguy cơ sụt lún tiếp.
Để hoàn thành phần việc này, tổng khối lượng bùn và cát cần được bơm vào tuyến kênh ven chân đê phải đạt gần 200.000 mét khối.
Cái giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp, giữ ổn định cho mái đê.
Đồng thời là cái đoạn đê sụt lún thì chúng tôi cũng là có cái giải pháp để làm cái đê bao ngoài.
Để trong cái mùa mưa bão sắp tới thì nước không tràn vào ảnh hưởng.

Cà Mau đã áp dụng nhiều biện pháp phòng chống sạt lở, cả giải pháp công trình và phi công trình.
Các đoạn kè đã tạo được bãi bồi ven biển phía trong, khôi phục lại rừng phòng hộ ven biển.
Giải pháp công trình gây bồi tạo bãi được xem là có hiệu quả nhưng vốn đầu tư còn rất cao.
Bình quân 20 tỷ đồng trên 1 km vuông, vượt quá khả năng cân đối ngân sách của địa phương.
Thưa quý vị, theo kết quả khảo sát toàn cầu về chỉ số công khai ngân sách mở hành.
Mười chín vừa được công bố, điểm số công khai minh bạch ngân sách của Việt Nam đã tăng mạnh so với các kỳ đánh giá trước đó.
Việt Nam xếp hạng thứ 77 trên 117 nước, tăng 14 bậc so với năm 2014.
Việt Nam đạt mức 38 trên 100 điểm đối với trụ cột công khai ngân sách, tăng 23 điểm so với năm 2017.
Một trên 100 điểm đối với trụ cột sự tham gia của công chúng, tăng 4 điểm so với năm 2017.
Trên 100 điểm đối với trụ cột giám sát, tăng 2 điểm so với năm hai.

Cho điểm đánh giá mức độ công khai minh bạch ngân sách của các nước, các nền kinh tế khác nhau về ba trụ cột của trách nhiệm giải trình ngân sách.
Việt Nam được đánh giá đã có nhiều nỗ lực và bước tiến đáng ghi nhận về mức độ công khai minh bạch ngân sách.
Giá lợn hơi tại khu vực phía Nam bất ngờ nhảy vọt sau nhiều ngày ổn định, đưa giá khu vực này lên ngưỡng phổ biến 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Tiền Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng ghi nhận mức tăng 3.

Tại chợ đầu mối Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, miền Tây, miền Đông đều giao dịch quanh mức đỉnh 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Còn tại phía Bắc, sau nhiều ngày liên tiếp tăng giá, giá lợn hơi hôm nay tại miền Bắc ở mức đỉnh 98.000 đồng một kg.
Nhiều địa phương duy trì mức cao 95 96 đồng một kg.
Dự báo còn tăng tiếp trong những ngày tới khi trong vùng xuất hiện nhiều địa phương tái nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Thành phố Hồ Chí Minh là mảnh đất có nhiều di tích lịch sử độc đáo gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển.
Để vực dậy kinh tế du lịch bị thiệt hại trong thời gian vừa qua, các công ty lữ hành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phải tự đổi mới mình để thu hút được du khách đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Ưu tiên cho du lịch trong nước và thị trường nội địa, đó là mục tiêu trước mắt các công ty lữ hành.
Để thu hút và đẩy mạnh du lịch trong nước, các công ty đã có kế hoạch để đẩy mạnh xúc tiến du lịch, kích cầu du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức các chùm tour du lịch đến các di tích lịch sử.
Đây là loại hình du lịch được xem là thế mạnh của các công ty lữ hành, trong khi thị trường du lịch đang còn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Chúng tôi cũng muốn kết hợp với lại cái lịch sử của Sài Gòn hơn 300 năm để tạo ra các cái chương trình tour, các cái chương trình mà có thể thu hút được du khách.
Đầu tiên là sau cái dịch Covid này thì thu hút được cái du khách trong nước đến với lại du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Các tour du lịch đến các khu di tích lịch sử chuyên biệt sẽ phục vụ cho nhiều đối tượng khách hàng khác nhau.
Như vẫn ưu tiên cho các đối tượng là sinh viên, học sinh ở các trường học và khách du lịch quốc tế ở các thị trường Âu, Mỹ, Á khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Em cũng được đi rất là nhiều các bảo tàng, những địa chỉ đỏ, nhưng mà chưa bao giờ.
Em được gặp những nhân chứng sống và cũng như là được xem lại những cái bối cảnh tái hiện lịch sử rất là cụ thể, rất rõ ràng như cái tour này đã cho tụi em được đi tham quan.
Khi trở về trường thì mình sẽ có cái tham mưu với ban giám hiệu nhà trường để cho các em đi đến những điểm như thế này.
Bởi vì cái lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh thì nó rất là nhiều, nhưng mà các em chưa có cơ hội tiếp cận, và đây là những cái địa điểm mà theo mình nó rất là gần gũi.
Và các em đã ở thành phố Hồ Chí Minh thì nên biết những cái điểm này.
Và cũng cảm ơn anh.
Chủ quán này rất là tâm huyết, rất là tâm huyết để tạo dựng lại những cái hình ảnh đẹp như thế này.
Và mình tin là các em khi đến đây thì các em sẽ rất là thích thú, bởi vì đôi khi các em đi qua đây nhiều rồi nhưng không bao giờ các em lại để ý đến những cái địa điểm này.
Các công ty lữ hành của tp Hcm đã chuẩn bị rất nhiều các gói dịch vụ, làm việc liên tục với các đối tác để lên kế hoạch khuyến mãi hấp dẫn với mục tiêu hâm nóng lại thị trường.
Kích cầu khách hàng ngay khi hoạt động du lịch có thể thực hiện trong điều kiện an toàn.
Với dãy sản phẩm đa dạng từ Free and F, EC, Tour Option, tour trọn gói đến các dịch vụ riêng như vé máy bay, thuê xe ô tô, đặt phòng khách sạn ở nhiều mức giá.
Đáp ứng được nhu cầu đa dạng và có nhiều thay đổi của du khách sau thời gian cách ly để phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, Sơn La là tỉnh miền núi, đời sống người dân ở nhiều nơi vẫn còn khó khăn, thiếu thốn, nên việc chăm lo cho con cái đến trường vẫn chưa được chú trọng.
Trước thực trạng đó, thông qua hoạt động đỡ đầu của.
Giáo viên, nhiều học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở các bản vùng sâu vùng xa của huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã có thêm điều kiện để đến trường.
Đây là ngôi nhà của gia đình em Quàng Thị Phương Cúc ở bản 10 xã Bó Mười, một trong những trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang theo học tại trường tiểu học và trung học cơ sở Bó 10A.
Nhiều năm nay trong căn nhà sàn đơn sơ này chỉ có hai bà cháu tự chăm sóc nhau.
Chính vì thế, sự quan tâm về vật chất và tinh thần của các thầy cô giáo trong trường đã tiếp thêm động lực.
Để em đến trường.
Gia đình vất vả như vậy nhưng đã được các thầy cô giáo và nhà trường hỗ trợ.
Lúc tặng gạo, lúc tặng chăn ấm, các thầy cô trong nhà trường còn tặng quần áo, sách vở, giày dép cho cháu.
Nhờ thế, bà cũng bớt vất vả, cháu thì yên tâm đến trường.
Cũng giống như nhiều giáo viên khác đang công tác ở địa bàn đặc biệt khó khăn, hành trang lên lớp ngoài những trang giáo án.
Cô giáo Nguyễn Thủy Dung, trường Trung học cơ sở Mường Khiêng.
Còn đem tình cảm yêu thương đến với các em học sinh của mình.
Nhiều năm qua, cô đã nhận đỡ đầu em Lường Văn Triểu bị bệnh tim bẩm sinh.
Cô Dung đã kêu gọi hỗ trợ từ các tấm lòng hảo tâm, các thầy cô giáo và các bạn học sinh trong trường để ủng hộ cho Chiểu chữa bệnh.
Bản thân tôi thì cảm thấy rất là vui và cảm thấy cũng rất là hạnh phúc.
Vì nhìn thấy các em được khỏe mạnh, được vui vẻ đến trường và được hòa đồng cùng với tất cả các bạn.
Tôi thiết nghĩ rằng là chỉ cần một chút thôi thì.
Nó sẽ là hành động nhỏ nhưng mà ý nghĩa thì rất là lớn.
Trên địa bàn huyện Thuận Châu vẫn còn nhiều học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không đủ điều kiện để đi học.
Vì thế nhiều điểm trường ở cách xa trung tâm xã, số lượng học sinh không bảo đảm.
Trước thực tế này, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thuận Châu đã phát động phong trào thi đua giáo viên nhận đỡ đầu học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Với nhiều hình thức hỗ trợ phù hợp với hoàn cảnh học sinh và phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của các thầy cô giáo.
Có nhiều thầy cô giáo cũng có hoàn cảnh khó khăn, nhưng với tấm lòng của mình thì các thầy cô cũng đã dành thời gian.
Dành tiền bạc, dành vật chất và tình cảm của mình để ủng hộ các cháu.
Với lòng yêu nghề, mến trẻ, các thầy cô giáo ở vùng cao Thuận Châu đã vượt qua khó khăn, vất vả để chia sẻ.
Giúp đỡ các học sinh có hoàn cảnh khó khăn của mình.
Tình yêu thương ấy là động lực thắp lên niềm tin, giúp các em có nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Quý vị và các bạn thân mến, những.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.